thông tin ban đầu thu thập được khi chiếc xe này bị cháy ở khoảng giờ ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ở một khúc của dốc
do đêm khuya lại là địa bàn trường núi nên không có nhân chứng về vụ việc
thông tin ban đầu thu thập được khi chiếc xe này bị cháy ở khoảng giờ ngày bốn năm hai nghìn hai mươi ở một khúc của dốc
Thông tin ban đầu thu thập được khi chiếc xe này bị cháy ở khoảng 0 giờ ngày 4 tháng 5 năm 2020 ở một khúc cua dốc.
Nhiệm vụ của lực lượng điều tra lúc này là tìm ra ai là chủ nhân thực sự của chiếc xe kể trên.
Và nạn nhân bị chết cháy là ai?
Thì qua nắm được thì chủ xe này của một cái người đàn ông ở Lâm Đồng.
Mua cái xe của một cái đơn vị doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì qua nắm thông tin sơ bộ ban đầu thì chúng tôi nắm được ông này thì là bí thư của một xã.
Thì khi mà chúng tôi nhận được như thế thì chúng tôi đã trực tiếp liên hệ với lại coi như là ủy ban xã ở bên Lâm Hà.
Nhận thấy đây là một vụ án mạng, giám đốc công an tỉnh Đắk Nông đã trực tiếp chỉ đạo công tác điều tra.
Và quyết định lập bàn chuyên án.
Đồng thời, giao cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với.
Phòng kỹ thuật hình sự và công an huyện Đắk Cờ Long tập trung các lực lượng điều tra làm rõ vụ án.
Sau khi nhận được tin của các đồng chí công an cấp huyện và tôi đã triệu tập ngay cuộc họp và đánh giá hiện trường vụ án.
Thời điểm đầu tiên thì phần lớn các đồng chí đều nghiêng về hướng là đây là vụ tai nạn giao thông thuần túy, chết người.
Tuy nhiên sau đó thì với tinh thần là quyết tâm làm rõ.
Vụ này có phải là vụ tai nạn hay là một vụ án khác hay không.
Thì tôi đã chỉ đạo anh em quyết liệt là phải làm tốt công tác khám nghiệm hiện trường.
Nhận định và đánh giá trực tiếp bản thân tôi xuống hiện trường.
Và sau khi nhận định ban đầu, tôi với các đồng chí đã ban chuyên án xác định đây có thể là vụ hiện trường giả.
Bởi vì cái vụ tai nạn như thế thì khả năng cháy xe khó xảy ra.
Nhiệm vụ của ban chuyên án lúc này là phải điều tra làm rõ xác nạn nhân bị cháy trong xe.
Có phải là ông Đỗ Văn Minh hay không? Nhân thân, lai lịch của ông Minh thế nào?
Trước thời điểm xảy ra vụ án, ông Minh đã đi đến những đâu, gặp ai?
Tất cả đều được phân công cho các mũi điều tra khẩn trương làm rõ.
Quá trình xác minh một mũi điều tra bảo vệ, ông Đỗ Văn Minh tuy ở huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng có sở hữu vài hecta rẫy ở bên huyện Đắk Gờ Long của tỉnh Đắk.
nên nhiều năm nay

nên nhiều năm nay ông minh vẫn thường đi xe khó xảy ra
Thường xuyên điều khiển chiếc ô tô bán tải từ Lâm Đồng sang Đắk Nông để làm việc.
Người nhà còn cho biết đã không thể liên lạc được với ông Minh từ sáng ngày 4 tháng 5.
chiếc đồng hồ mà cơ quan điều tra thu thập tại hiện trường vụ cháy được khẳng định là của ông minh

Trên chiếc xe bị cháy chính là ông Minh.
Thì cơ quan công an đã đồng ý cho gia đình đem tro cốt về tổ chức tang lễ và chôn cất.
Tuy nhiên, các mẫu xương của tro cốt đã được ban chuyên án gửi đi giám định.
Tại Viện Khoa học Quân sự Bộ Công an.
Tiếp tục quá trình thu thập tin tức.
Em gái ông Minh là Đỗ Thị Bình cho biết.
Đã nhận được tin nhắn từ số máy lạ với nội dung.
Em có phải là em gái của anh Minh không?
Đến Đắk Nông ngay, anh Minh bị tai nạn ở ngay đèo.
Tôi đi qua nhìn thấy.
Chị Bình nhiều lần liên hệ với số máy lạ thì đều tắt máy.
Chính từ những thông tin này đã mở ra cho cơ quan điều tra một hướng đi mới.
Trong lộ trình làm rõ vụ án.
Nếu là người bình thường thì tại sao lại tắt máy?
Và người này tại sao lại biết số điện thoại của chị Bình?
Qua thông tin quần chúng cung cấp thì ban chuyên án đã khoanh vùng được địa điểm.
Sử dụng điện thoại của số máy lạ là ở Bình Phước.
Nhưng khi tổ chức xác minh thì số điện thoại này lại do một người.
Ở huyện Thốt Nốt, tỉnh Cần Thơ đã từng sử dụng.
Do đó, một trong những việc cần phải làm rõ lúc này.
Là cần phải xác minh người đã nhắn tin cho gia đình của ông Minh là ai.
Tại sao đi ngang qua lại biết chiếc xe bị cháy là của ông Minh?
Đây chính là những nghi ngờ mà ngay sau đó đã được làm rõ.
Từ việc áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của ngành công an.
Cùng thời điểm đó, một mũi điều tra khác báo về đã xác định được.
Vào trước thời điểm xảy ra vụ án, ông Minh có đến rẫy nhà ông Trần Nho Lịch.
Là hàng xóm cạnh rẫy của nhà ông Minh ở xã Đắc Sơm, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Tuy nhiên, cũng tại đây, các điều tra viên đã phát hiện.
Trong láng có nhiều vết máu và một số vật dụng bị xáo trộn.
phía bên ngoài các điều tra viên đã phát hiện trong láng có nhiều vết máu và một số vật dụng bị xáo trộn

Còn anh Trần Nho Vương, sinh năm 1995, là cháu ruột của ông Lịch.
Cũng là người trông coi và làm rẫy thuê cho ông Lịch đã mất tích.
Gia đình không thể liên lạc được từ ngày 4 tháng 5 năm 2000.
Và nghi vấn anh Vương đã chết.
Trần Nho Địch là vết máu của anh Vương.
Và anh Vương nhiều khả năng đã tử vong.
Ngoài ra, có thông tin nữa rất quan trọng.
Là gần đây Đỗ Văn Minh có mua một gói bảo hiểm nhân thọ.
Của công ty bảo hiểm nhân thọ Progresso.
Với chi phí trên 200 triệu đồng một năm.
Nhưng lại có thông tin mình đang nợ nần nhiều.
Mà không có tiền chi trả.
Đây là điều khác thường.
Bởi nếu mua bảo hiểm nhân thọ.
Thì người ta phải dư giả về tiền bạc.
Qua chiết xuất từ hàng trăm chiếc camera giao thông.
Camera ở các cơ sở kinh doanh, nhà dân.
Thì ban chuyên án đã thu thập được hình ảnh giá trị.
Phục vụ cho đấu tranh chuyên án.
Cụ thể, vào chiều ngày hai tháng 5 năm hai nghìn.
Tại một cây xăng ven đường.
Xuất hiện một người đàn ông có đặc điểm giống với Đỗ Văn Minh.
Đi chiếc xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát.
51C 71570.
Mang 4 chiếc can đến mua xăng.
Qua rà soát thì chúng tôi cũng nắm được là.
Trước thời điểm đó một ngày.
Thì anh Minh này có đến một cái cửa hàng xăng.
Tại thôn 2 xã Quang Khê.
Để coi như là mua xăng và dầu.
Thì chúng tôi đã đến.
Coi như cái xăng đó.
Thu thập cái hình ảnh camera tại khu sân đó.
Thì anh này có đến và mua.
Của cây xăng này là tổng cộng là.
Ba cái bình xăng.
Và một bình dầu.
Anh này thanh toán qua coi như là tài khoản.
Tiền gửi ngân hàng.
Cùng lúc này thì kết quả giám định.
Của Viện Khoa học Quân sự Bộ Công an.
Cũng đã có kết luận rằng.
Nạn nhân chết trong xe tải không phải là Đỗ Văn Minh.
Điều này càng khẳng định cho những suy luận.
Của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông trước đó.
Khớp nối với những hình ảnh.
Mà các điều tra viên gửi về.
Cùng với những chứng cứ tài liệu thu thập.
Từ hiện trường vụ án.
Xác định Đỗ Văn Minh.
Vẫn còn sống.
Minh chính là nghi can số 1.
Đã giết chết anh Trần Nho Vương.
Rồi đem đi đốt xác thế thân.
Nhằm trục lợi bảo hiểm nhân thọ.
Ngay lập tức.
Bàn chuyên án đã huy động lực lượng.
Chia thành nhiều mũi.
Truy vết theo đường đi của mình.
Dọc các tuyến quốc lộ 28 và 14.
Các điều tra viên cũng chỉ thu thập được hình ảnh.
Một người đàn ông luôn trùm mũ kín đầu.
Quần áo liên tục thay đổi.
Tại một nhà nghỉ ở Đồng Xoài.
Đối tượng đã sử dụng giấy phép lái xe.
Để thuê phòng nghỉ qua đêm.
Tổ công tác Đồng Xoài.

Tích cực phối hợp với các lực lượng công an địa phương.
Tăng cường ra soát.
Truy vết đối tượng.
ngày mười tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tổ công tác Đồng Xoài.
Nắm bắt được thông tin về Đỗ Văn Minh.
Đã thuê một căn nhà trọ.
Với ý định tìm kế sinh nhai lâu dài.
Tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nên đã bố trí lực lượng bám sát.
Đồng thời điện về ban chỉ huy chuyên án.
Xin ý kiến.
Xác định đối tượng Đỗ Văn Minh.
Xuất hiện tại thành phố Đồng Xoài.
Thì tổ truy bắt.
Bố trí phân công các lực lượng.
Bố trí các cái cửa ngõ.
Vào thành phố Đồng Xoài.
Xác định đối tượng.
Có đi lại trên cái tuyến đó hay không.
Thì phát hiện một đối tượng giống.
Có đặc điểm giống với đối tượng Đỗ Văn Minh.
Cho nên đã bám theo.
Khi có căn cứ xác định Đỗ Văn Minh.
Thì tổ công tác tiếp cận.
Khoảng 9 giờ 10 phút.
Ngày bốn tháng 5.
Tổ công tác chốt chặn tại xã Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài.
Phát hiện Minh đi xe máy một mình.
Nên đã kịp thời áp sát và bắt gọn.
Trên đường đi thì đối tượng.
Thay đổi địa điểm.
Và đối tượng sử dụng.
Nhiều sim điện thoại.
Nhiều điện thoại.
Tại cơ quan điều tra.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Đỗ Văn Minh khai nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Do nợ nần khoảng 10 tỷ đồng.
Nhưng không có tiền trả.
Minh đã mua gói bảo hiểm với chi phí 200 triệu đồng một năm.
Mục đích là nhằm trục lợi bảo hiểm.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện.
Hiện nay Đỗ Văn Minh.
Nợ rất là nhiều tiền.
Ở ngoài quần chúng nhân dân.
Cái thứ hai là gần đây nhất.
Đỗ Văn Minh có mua một cái gói bảo hiểm.
Nếu như tai nạn theo cái trường hợp.
Mà Đỗ Văn Minh dựng nên.
Thì cái gói bảo hiểm này.
Được nhân đôi.
Sẽ được bồi thường với số tiền.
và cái số tiền bảo hiểm này
Và cái
đã đưa ra

Mình đã thay đổi người thụ hưởng.
Đó là vợ của Đỗ Văn Minh.
Một mũi tên trúng hai đích.
Vừa được tiền bảo hiểm nhân thọ.
Vừa xù được nợ nần chồng chất.
Làm thế nào để lấy được gói bồi thường bảo hiểm?
Lên tới 18 tỷ đồng.
Đã làm cho Đỗ Văn Minh nhiều đêm trăn trở.
Và cũng từ đây.
Hắn cũng lên kế hoạch rất.

Là tìm xác người thế thân.
Sau nhiều lần đi lai vãng.
Tìm những mộ người mới chết.
Vào một đêm muộn.
Minh tìm đến một nghĩa trang.
Và đào mộ lấy xác.
Đang đào dở.
Thì một phần do mệt.
Một phần do sợ.
Nên hắn bỏ giữa chừng.
Kế hoạch một không thành.
Đỗ Văn Minh lại trăn trở.
Nghĩ cách khác.
Và anh Trần Nho Vương.
Là em họ bên đằng vợ nhà mình.
Đã được hắn đưa vào kế hoạch hai.
chiều ngày mùng ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Minh đến láng.
Và được anh Vương nấu cơm cho ăn.
Đến đêm khi anh Vương đang đi ngủ.
Thì Minh ra tay sát hại Vương.
Rồi cho lên xe đem đến hiện trường.
Thực hiện nốt kế hoạch.
Giết người đốt xác thế thân.
Nhằm chiếm được tiền bảo hiểm của mình.
Sau khi mà chúng tôi.
Yêu cầu cung cấp về cái.
Về cái thông tin.
Về cái trạng thái tâm lý của cái anh Minh này.
Thì người ta nói lúc thời điểm anh lấy xe là.
Người ảnh là ướt.
Quần áo thì ướt đẫm.
Mồ hôi chảy nhễ nhụa.
Và cũng như là tâm lý của anh.
Rất là lo sợ.
Sau khi giết người tạo hiện trường giả.
Và bỏ trốn.
Đỗ Văn Minh cắt liên lạc với gia đình.
Nhưng mua sim điện thoại kết bạn Zalo với con trai.
Tự xưng chú là bạn của bố cháu.
Rồi động viên con đang đau buồn.
Toàn bộ quá trình đám tang của mình.
Do gia đình tổ chức ở nhà Minh.
Được theo dõi qua camera an ninh.
Sau khi khám phá xong vụ án này.
Bắt đối tượng.
Chúng tôi đã họp rút kinh nghiệm.
Mà thấy nổi lên một số vấn đề.
Của vụ án.
Một, về nhân thân của đối tượng.
Đây là nhân thân đặc biệt.
Từng đại học luật.
Tốt nghiệp đại học luật.
Và từng đã là chủ tịch của xã.
Bí thư đảng ủy xã.
Huyện ủy viên.
Lẽ ra những con người như thế này.
Phải là những tấm gương sáng.
Trong quá trình phấn đấu rèn luyện.
Đây là bài học.
Phải nói là trong công tác.
Giáo dục ý thức.
Cho cán bộ đảng viên.
Người nạn nhân.
Mà đối tượng nhắm tới.
Không ai khác.
Mà là em.
Bà con của chính vợ mình.
Và là người đã từng.
Miếng ăn giấc ngủ cho đối tượng.
Khi mà từ Lâm Đồng qua làm rẫy.
Tại Đắk Nông.
Vấn đề thứ ba.
Với kinh nghiệm.
Và những cái.
Hiểu biết của đối tượng.
Thì đối tượng đã có một cái kế hoạch lộ trình.
Trục lợi bảo hiểm.
Rất hoàn hảo.
Rất chi tiết.
Đây là cái mà chúng tôi.
Gây chúng tôi rất nhiều khó khăn.
Trong công tác truy tìm.
Bắt đối tượng.
Cái vấn đề thứ tư của vụ này.
Thành công của vụ này.
Là sự phối hợp của.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương hỗ trợ.
Đặc biệt là sự.
Của quần chúng nhân dân.
Có những cái tin rất quan trọng.
Dù.
Rất bình thường.
Nhưng nó rất quan trọng với chúng tôi.
Từ những tin như thế.
Chúng tôi kết hợp với hiện trường.
Để thấy được là.
Đây là vụ án chứ không phải là vụ tai nạn bình thường.
Vụ án khép lại.
Sau khi Đỗ Văn Minh bị bắt.
Thì trước sự chứng kiến của công an tỉnh Đắk Nông.
Tro cốt của anh Trần Nho Vương.
Đã được trao lại cho gia đình.
Để tổ chức tang lễ và chôn cất.
Còn Đỗ Văn Minh.
Hiện đã bị cơ quan điều tra tỉnh Đắk Nông.
Khởi tố 4 tội danh.
Gồm giết người.
Xâm phạm mồ mã.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và hủy hoại tài sản.
Có thể nói đây là một vụ án.
Lần đầu tiên xảy ra.
Ở Việt Nam.
Với một phương thức thủ đoạn rất tinh vi xảo quyệt.
Và một cái kịch.
Một kế hoạch.
Giết người rất hoàn hảo.
Từ việc là.
Giết người rồi thiêu xác.
Rồi việc là bố trí.
Dựng giả hiện trường.
Kế hoạch để trốn thoát.
Đây là một kịch bản.
Phải nói là.
Rất tinh vi của đối tượng.
Thì qua vụ án này.
Có thể là đem lại.
Rất lớn niềm tin cho nhân dân.
Và đặc biệt chúng tôi.
Là vui mừng.
Bởi vì đã giải tỏa được.
Nỗi oan ức.
Của gia đình nạn nhân.
Và qua vụ án này.
Chúng ta cũng rút ra được.
Rất nhiều bài học.
Cho lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh.
phòng chống thương phạm
Trong thời gian tới.
Tạo được niềm tin nhân dân.
Và tạo được dư luận.
Trong thời điểm.
Đại hội Đảng các cấp.
Và tiến tới Đại hội Đảng.
Lần thứ ba của Đảng.
Bảo hiểm nhân thọ.
Là để tích lũy về sau.
Và phòng ngừa.
Khi gặp rủi ro.
Sẽ có một khoản tiền trang trải.
Chi phí ốm đau.
Chớ vì quá tham tiền bạc.
Mà mua bảo hiểm.
Với mục đích trục lợi.
Bởi vải thưa.
Không che được mắt Thánh.
Mọi hành vi tội ác.
Tạo dựng hiện trường giả.
Nhằm trục lợi bảo hiểm.
Đều sẽ bị phát hiện.
Khi hồ sơ được chuyển sang.
Cơ quan công an.
Hãy dừng lại hành vi tội ác.
Trước khi quá muộn.